Tại Quảng Trị, xâm nhập mặn đã lấn sâu từ 25 đến 30 km trên các con sông.
Khiến cho hơn 7.500 hectare lúa và cây trồng cạn bị thiếu nước tưới.
Trên 1.000 hecta lúa không thể tưới do nước bị nhiễm mặn.
Nắng hạn khiến nhiều con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Nếu như năm 2015, xâm nhập mặn xuất hiện ở ngưỡng 0,5 phần nghìn.
Thì hiện tại độ mặn có nơi lên đến 25 phần nghìn.
Với tình hình này, các cây trồng nông nghiệp đều không thể tưới được.
Tại khu vực trạm bơm Hiếu Nam, xã Cam Hiếu, hợp tác xã đo được độ mặn lên đến 9 phần nghìn.
Khu vực này là nơi cung cấp 60 ha lúa và 20 ha hoa màu.
Hơn 2 tháng, trạm bơm không hoạt động được, toàn bộ diện tích lúa ở đây coi như mất trắng.
Trong khi đó, tại khu vực sông Hiếu, mặn đã lấn vào sâu hơn 27 km.
Độ mặn đo được giữa lòng sông lúc cao điểm là 4,6 phần nghìn.
Với mức nhiễm mặn như vậy.
Một diện tích lớn cây nông nghiệp dù nằm gần sông nhưng phải chịu khô khát vì thiếu nước tưới.
Là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất tỉnh Quảng Trị về nhiễm mặn.
Đến thời điểm này, huyện Cam Lộ có trên 100 hectare lúa, hơn 50 hectare màu bị mất trắng.
Và trên 100 hectare lúa bị mất 70% diện tích do nhiễm mặn.